Thời gian triển khai kế hoạch rút quân vẫn chưa được xác định. Sau cuộc đảo chính ở Niger, Pháp tuyên bố sẽ chấm dứt hợp tác quân sự và cắt mọi khoản hỗ trợ phát triển cho đất nước này.
Tuy nhiên, Pháp bác bỏ lời kêu gọi của lực lượng quân đội tham gia đảo chính về việc rút 1.500 binh sĩ Pháp hiện đang đồn trú tại đây.
Hiện Bộ Quốc phòng Pháp chưa có phản ứng trước thông tin nói trên.
Thông tin về tình hình an ninh trật tự tại một số nước châu Phi khác sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Ngày 5 tháng 9, quân đội Burkina Faso thông báo ít nhất 53 nhân viên thuộc lực lượng an ninh đã thiệt mạng trong các vụ giao tranh ác liệt với phiến quân tại miền Bắc nước này.
Trong một tuyên bố, Bộ Tham mưu quân đội cho biết 17 binh sĩ và 36 lính tình nguyện đã thiệt mạng trong khi đẩy lùi một vụ tấn công tại tỉnh Yatenga.
Trong chiến dịch phản công, quân đội đã tiêu diệt một số tay súng.
Đụng độ xảy ra trong lúc quân đội đang nỗ lực giải phóng khu vực này để những người dân làng trở về nhà.
Các chiến dịch vẫn đang diễn ra tại đây trong bối cảnh bạo lực ngày càng gia tăng, khiến Burkina Faso trở thành tâm điểm của bạo lực ở vùng Sahel.
Cùng ngày, chính phủ Cộng hòa Nhân dân Congo đã buộc tội 6 binh sĩ liên quan tới vụ sát hại trên 40 người biểu tình trong cuộc đàn áp của quân đội vào các cuộc biểu tình bạo lực chống Liên Hợp Quốc tại miền đông nước này.
Theo đó, một đại tá, một trung tá và bốn binh lính thuộc lực lượng cận vệ Cộng hòa bị tòa án ở Goma.
Truy tố vì tội ác chống lại loài người khi bị cáo buộc sát hại, phá hoại ác ý và kích động binh lính thực hiện các hành động trái với nghĩa vụ hoặc kỷ luật.
Các sĩ quan bị bắt hôm 3 tháng 9 khi đang chỉ huy binh lính nổ súng vào người biểu tình.
Palestine đã yêu cầu Israel dỡ bỏ lệnh cấm xuất khẩu hàng hóa qua cửa khẩu chính tại dải Gaza, vốn sẽ ảnh hưởng đến hàng nghìn gia đình, hủy hoại kế sinh nhai của người dân tại vùng đất bị phong tỏa này.
Bộ Nông nghiệp do Hamas điều hành ở dải Gaza ra tuyên bố nêu rõ hành động này của Israel sẽ tác động đến 60.000 gia đình nông dân và ngư dân, với ước tính thiệt hại lên tới 263.000 đô la Mỹ.
Bộ này nhấn mạnh lệnh cấm của Israel là không có cơ sở và vi phạm luật pháp quốc tế.
Ở Ramallah tại khu vực bờ Tây do Israel chiếm đóng, Bộ trưởng Kinh tế Palestine yêu cầu Israel hủy bỏ lệnh cấm nhằm ngăn chặn việc xuất khẩu của Gaza sang Israel vào bờ Tây này.
Trước đó vào ngày 4 tháng 9, Israel thông báo tạm đình chỉ hoạt động xuất khẩu hàng hóa thương mại.
Kerem Shalom, cửa khẩu chính tại dải Gaza, sau khi lực lượng an ninh tại đây ngăn chặn một vụ buôn lậu chất nổ.
Bộ Quốc phòng Israel nêu rõ, việc xuất khẩu hàng hóa từ dải Gaza thông qua cửa khẩu Kerem Shalom sẽ được nối lại sau khi hoàn tất đánh giá tình hình.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan vừa có cuộc gặp thượng đỉnh ở thành phố Sochi bên bờ Biển Đen.
Thảo luận về cuộc khủng hoảng Ukraine, thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen và hợp tác năng lượng hạt nhân.
Theo Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ, Nga có hai yêu cầu cụ thể để xác nhận việc gia hạn thỏa thuận ngũ cốc.
Theo nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nêu ra hai yêu cầu.
Thứ nhất, kết nối lại Ngân hàng Nông nghiệp Nga với hệ thống SWIFT.
Thứ hai, bảo hiểm tàu dùng để vận chuyển ngũ cốc.
Cụ thể, tàu phải được bảo hiểm để vận chuyển ngũ cốc đến các cảng châu Âu hoặc các cảng khác.
Ông Erdogan cho biết Nga xuất khẩu 120 130 triệu tấn ngũ cốc.
Mỗi năm và sau khi giao dịch mua bán được thực hiện, họ cần nhận được tiền.
Nhưng việc loại bỏ các ngân hàng Nga khỏi hệ thống SWIFT có nghĩa là việc chuyển tiền không thể diễn ra.
Tổng thống Erdogan cho biết ông tin rằng sẽ sớm đạt được kết quả tốt trong việc khôi phục thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen, đáp ứng những kỳ vọng cần thiết.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ thông báo ông sẽ thảo luận vấn đề trên với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tại New York vào cuối tháng này, bên lề cuộc họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak cho biết nước này sẽ gia hạn việc tự nguyện cắt giảm sản lượng dầu xuất khẩu 300.000 thùng một ngày đến cuối năm nay nhằm duy trì sự ổn định và cân bằng trên các thị trường dầu mỏ.
Trong một tuyên bố, Phó Thủ tướng Novak khẳng định việc Nga tự nguyện cắt giảm thêm lượng dầu xuất khẩu nhằm tăng cường các biện pháp phòng ngừa được các nước tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và các đối tác OPEC cộng thực hiện nhằm duy trì sự ổn định và cân bằng của thị trường dầu mỏ.
Ông Novak lưu ý việc cắt giảm sản lượng dầu của Nga sẽ được xem xét hàng tháng để cân nhắc khả năng tiếp tục giảm hoặc tăng sản lượng, tùy thuộc vào tình hình thị trường thế giới.
Ông cũng nêu rõ, đây là biện pháp bổ sung cho việc tự nguyện cắt giảm được Nga thông báo vào tháng 4 vừa qua.
Trước đó, Nga, nước xuất khẩu dầu mỏ lớn thứ hai trên thế giới sau Ả Rập Xê Út, cam kết giảm xuất khẩu dầu thô 500.000 thùng mỗi ngày, tức 5% sản lượng khai thác của nước này trong tháng 8 và 300.000 thùng mỗi ngày trong tháng 9.
Nga cũng quyết định giảm sản lượng khai thác dầu mỏ 500.000 thùng mỗi ngày đến cuối năm 2024.
Nền tảng truyền thông xã hội TikTok cho biết đã mở một trung tâm dữ liệu được cam kết từ lâu tại Ireland nhằm xoa dịu những lo ngại ở châu Âu về quyền bảo vệ dữ liệu riêng tư.
Trung tâm dữ liệu đầu tiên của công ty tại Dublin, Ireland đang hoạt động và quá trình chuyển dữ liệu của người dùng châu Âu đến trung tâm đã bắt đầu. U.S. operations.
Trung tâm dữ liệu trên sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc tăng cường khả năng bảo mật dữ liệu thông tin người dùng TikTok.
Trung tâm cũng sẽ đem lại những lợi ích rõ ràng như thời gian tải dữ liệu nhanh hơn, giúp cộng đồng sử dụng TikTok có trải nghiệm chất lượng hơn.
Cũng theo lãnh đạo TikTok, hai trung tâm khác ở Na Uy và Ireland sẽ sẵn sàng hoạt động vào cuối năm nay.
Theo đó, tất cả dữ liệu của người dùng châu Âu sẽ được lưu trữ cục bộ.
Công ty cũng cho biết công ty an ninh mạng NCC Group của Anh sẽ giám sát các biện pháp bảo mật dữ liệu của TikTok.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Khoảng 6 tỷ tấn cát đang được nạo vét tại khu vực ven sông và biển hàng năm và ngày càng gia tăng, dẫn đến nhiều hậu quả lâu dài và có thể xóa sổ nhiều loài sinh vật đặc hữu.
Cảnh báo nghiêm trọng này vừa được Liên Hợp Quốc đưa ra.
Theo chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc, hoạt động khai thác cát ồ ạt ở nhiều nơi trên thế giới đang làm mất đi lượng cát khổng lồ và gây ra những tác động cực kỳ lớn đối với hệ sinh thái.
Tổ chức này nhấn mạnh việc nạo vét cát không khác gì máy hút bụi khổng lồ và loại bỏ tất cả các vi sinh vật là thức ăn cho các loài sinh vật biển địa phương, qua đó tác động mạnh đa dạng sinh học và nghề cá. So humans are moving or extracting 4 to 8 billion tons.
Dù đến nay số cát khai thác vẫn ít hơn lượng cát tích tụ hàng năm trên toàn thế giới, nhưng ở một số khu vực, lượng cát bị nạo vét đang vượt quá tốc độ có thể bù đắp.
Chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc khẳng định cát hiện đóng vai trò năng động và là một phần của hệ sinh thái.
Nhằm hỗ trợ việc học đang gặp khó khăn của nhiều em nhỏ do tình hình xung đột, một tổ chức từ thiện địa phương tại Yemen đã huy động nhiều khoản tài trợ từ trong nước và nước ngoài để xây dựng một ngôi trường mới tại ngoại ô thành phố Sana.
Nhờ vậy các em nhỏ đã có cơ hội được học tập trong một ngôi trường đầy đủ tiện nghi hơn.
Khoảng 1.200 học sinh đã cùng hòa mình vào không khí hân hoan trong lễ khánh thành ngôi trường mới.
Được xây dựng bởi tổ chức từ thiện Mona Relief.
Để thay thế cho ngôi trường cũ vốn được cải tạo từ một căn nhà cổ.
Chi phí hoàn thiện ngôi trường được huy động thông qua các khoản đóng góp từ nhiều nhà hảo tâm trong khu vực cũng như ở nước ngoài.
Tình trạng đông đúc tại các điểm trường, kèm theo đó là môi trường học tập không phù hợp cho học sinh, đã giúp tôi nghĩ về việc xây dựng một ngôi trường chất lượng cao tại đây cho các em nhỏ.
Ngôi trường với môi trường phù hợp sẽ giúp các em học tập tốt hơn và ngăn chặn tình trạng bỏ học.
Nhiều em học sinh đã bày tỏ sự thích thú khi được theo học tại ngôi trường mới với trang thiết bị khang trang và không còn phải chịu đựng cảnh mái dột, cửa kính vỡ hay sĩ số đông.
Theo ước tính của Liên Hợp Quốc, tính tới thời điểm hiện tại, hơn 2 triệu trẻ em tại Yemen đã bỏ học, trong đó hơn 60% là trẻ em gái.
Hơn 2.500 ngôi trường tại nước này, tương đương 1/5 tổng số trường trên cả nước, cũng đã bị hư hại và phá hủy do xung đột.
Thiết bị di động thông minh có thể giúp quá trình học tập của học sinh sinh viên thêm phần hiệu quả và dễ dàng hơn. Thế nhưng cái gì cũng có mặt trái.
Chính những thiết bị này lại gây sao nhãng, ảnh hưởng đến quá trình học của các em.
Trong báo cáo giám sát giáo dục toàn cầu năm 2023, Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO tuyên bố.
Có bằng chứng cho thấy việc sử dụng điện thoại di động quá mức liên quan đến giảm hiệu suất học tập và thời gian sử dụng thiết bị điện tử lâu có tác động tiêu cực đến ổn định cảm xúc của trẻ em. Câu chuyện tại Mỹ sau đây sẽ giúp quý vị có cái nhìn cụ thể hơn về.
Đề này. Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Tất cả hãy để điện thoại lên bàn, nhớ bật thông báo lên nhé.
Tiết học bắt đầu cũng là lúc cô Christie bắt đầu thí nghiệm của mình. Mục tiêu chứng minh điện thoại di động gây sao nhãng.
Học sinh, 30 chiếc điện thoại trong vòng 40 phút. Các em sẽ cùng theo dõi số lượng thông báo từ mọi ứng dụng có trong điện thoại, email, mạng xã hội.
Và cả thông báo từ những trò chơi.
Theo nghiên cứu của các chuyên gia, trung bình mỗi thanh thiếu niên xem điện thoại của họ 15 phút một lần.
Nhiều người sẽ nói rằng có vấn đề gì đâu, việc kiểm tra điện thoại chỉ mất có vài phút thôi mà.
Thế nhưng thực tế khoa học chứng minh sự sao nhãng còn kéo dài sau đó. Và các em không cần phải mở trực tiếp thông báo ra xem mới bị sao nhãng.
Thậm chí chỉ cần xem những bong bóng thông báo nhỏ hiện lên màn hình, chờ đợi bạn phản hồi cũng khiến các em sốt ruột, bồn chồn nếu không kiểm tra chúng ngay lập tức.
Quay trở lại thí nghiệm tại lớp học của.
Cô Christie. Đã đến lúc kiểm tra kết quả. 30 học sinh đã nhận được 485 tin nhắn, 123 thông báo từ mạng xã hội. Như vậy, tổng cộng là 662 thông báo chỉ trong một tiết học 40 phút.
Thật điên rồ, tôi biết sẽ có nhiều thông báo, nhưng thực sự không nghĩ con số vượt quá 500. Và điều này đã giải thích vì sao mà các bài học ngày càng kéo dài.
Trước đây tôi chỉ cần 20 phút để giảng các em hiểu một kiến thức nào đó, giờ thì cần nhiều thời gian hơn vì học sinh mất tập trung.
Em thường không hoàn thành việc ở lớp và phải mang về nhà để làm. Thật khó để tập trung vào việc khác khi có điện thoại trong tay.
Có thể thấy rõ việc sử dụng điện thoại di động thiếu kiểm soát sẽ gây ảnh hưởng đến khả năng tập trung, vấn đề học tập và thậm chí là sức khỏe tâm thần. Vậy làm thế nào để ngăn chặn điều đó?
Nhiều trường học tại Mỹ ở Ohio, Colorado, Maryland, Connecticut, Pennsylvania, Virginia, California đã cấm sử dụng điện thoại di động trong lớp.
Từ đó nhằm hạn chế nỗi ám ảnh của học sinh.
Trong học tập, vấn đề về kỷ luật và lo lắng về sức khỏe tâm thần.
Điều chúng tôi muốn là các em đến trường để học. Những việc gây sao nhãng như lướt mạng xã hội, hãy để sau giờ học khi về nhà.
Phụ huynh cũng ủng hộ điều này bởi chính bản thân họ cũng thấy tác dụng tiêu cực của điện thoại khi các em ở nhà.
Theo dữ liệu liên bang Mỹ, hầu hết các hệ thống trường học tại đây đã có lệnh cấm điện thoại di động vào năm 2020.
Tuy nhiên, đại dịch khiến quy định này có phần lỏng lẻo hơn.
Không chỉ tại Mỹ, một số nước.
Luật hóa hoặc đang lên kế hoạch luật hóa việc cấm trẻ em dùng thiết bị công nghệ như điện thoại thông minh, máy tính bảng tại lớp học.
Trung Quốc ra quy định về thời gian trẻ em sử dụng thiết bị công nghệ trong ngày.
Pháp cấm trẻ từ 3 đến 15 tuổi mang điện thoại thông minh và máy tính bảng tới trường.
Còn tại Hà Lan, bắt đầu từ năm sau, các thiết bị công nghệ như điện thoại thông minh, máy tính bảng, đồng hồ thông minh sẽ bị cấm trong lớp học và chỉ được giáo viên cho phép sử dụng nếu thực sự cần thiết.
Một số trường học ở Canada cũng ra quy định cấm học sinh dùng điện thoại thông minh trong lớp học và đã ghi nhận những kết quả tích cực sau 6 tháng.
Thiết bị công nghệ là một phần không thể thiếu trong đời sống hiện nay.
Tuy nhiên, cần phải chú trọng đến việc sử dụng như thế nào cho đúng và hiệu quả, đặc biệt với trẻ em, để có thể tận dụng tốt nhất cho nhu cầu học tập, thay vì để chúng tác động ngược lên mình. Part of this call for a blanket ban is also oversight for voting rights law. While 16% of countries have adopted legislation to prevent and act on it, a 2019